để ngăn chặn cũng như là để phòng ngừa đối với loại tội phạm này thì thường xuyên tuyên truyền cũng như là để phòng ngừa đối với loại tội phạm này thì thường xuyên tuyên truyền cũng như là để phòng ngừa đối với loại tội phạm này thì thường xuyên tuyên truyền cũng như là để phòng ngừa đối với loại tội phạm này thì thường xuyên tuyên truyền cũng như là để phòng ngừa đối với loại tội phạm này thì thường xuyên tuyên truyền cũng như là để phòng ngừa đối với loại tội phạm này thì thường xuyên tuyên truyền cũng như là để phòng ngừa đối với loại tội phạm này thì thường xuyên tuyên
em ơi chị muốn làm bằng lái xe thì bên mình có nhận không nhở
chị muốn làm bằng xe máy ô tô hả chị

Tỉnh Vĩnh Phúc đang củng cố hồ sơ xử lý vụ việc theo quy định của pháp.
chị muốn làm luôn hôm nay hay là kế hôm nào

năm mươi thì em luôn chắc là phải tầm bảy ngày chứ không tuần tầm tầm đấy

Công an tỉnh Hà Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị.

và nó sẽ làm ảnh hưởng đến giao thông là rất là quan trọng
bởi vì những người chưa được đào tạo qua trường lớp thì nó sẽ

đối với lực lượng chức năng khi xăm ra giao thông

Chức năng khi làm nhiệm vụ cũng không ít lần gặp các trường hợp dùng bằng lái xe giả. Trong quá trình kiểm tra, kiểm soát, xử lý vi phạm thì cũng có những trường hợp anh em phát hiện ra là sử dụng giấy phép lái xe giả, một giấy phép lái xe mà nó có dấu hiệu nghi vấn thì anh em sẽ tiến hành tra cứu số giấy phép lái xe. Đấy. Nhưng mà những cái bằng lái xe giả thì sẽ ra không ra thông tin.
Thì lúc đấy thì anh em sẽ xử lý theo đúng theo quy định.
Việc làm giả hay sử dụng giấy phép lái xe giả.
Được pháp luật quy định rõ ràng.
Và có những khung hình phạt tương xứng với từng hành vi.
Việc các đối tượng bất chấp luật pháp buôn bán.
Sử dụng giấy phép lái xe giả là hành vi vi phạm pháp luật.
Và gây nguy hại cho xã hội, tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn giao thông.
Chiều qua, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an tổ chức hội nghị.
Tổng kết kế hoạch tăng cường thực hiện các giải pháp bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Phòng ngừa, giải quyết ùn tắc giao thông trên tuyến cầu Thanh Trì, vành đai 3 Hà Nội.
Và thông báo dự thảo kế hoạch giải quyết ùn tắc giao thông tại cửa ô Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh.
Sau một tháng triển khai thực hiện từ ngày 20 tháng 9 đến ngày 20 tháng 10.
Trên tuyến cầu Thanh Trì vành đai ba.
Lực lượng chức năng đã phát hiện ghi hình 457 trường hợp vi phạm.
Với các lỗi chủ yếu là đi vào làn dừng xe khẩn cấp của đường cao tốc.
Dừng đỗ không đúng nơi quy định.
Trong đó, vi phạm đi vào làn khẩn cấp chiếm phần lớn với 451 trường hợp.
Cũng theo Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Hiện tại tuyến vành đai 3 có lượng xe cộ cao.
Nhiều xe có tải trọng lớn.
Trong 20 km chiều dài toàn tuyến.
Có 10 lối lên xuống ở mỗi chiều đường.
Gây xung đột giao thông.
Ngoài ra, việc tổ chức giao thông trên tuyến chưa hoàn thiện.
Dẫn đến khó khăn trong xử lý vi phạm.
Trong khi hệ thống camera xử phạt trên toàn tuyến.
Với 39 camera hiện hư hỏng không hoạt động.
Lượng xe cộ trên tuyến cao gấp từ 8 đến 10 lần so với thiết kế.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng theo dõi.
Những thông tin đáng chú ý khác trong nhịp sống 24 trên 7.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị.
Mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Sáng nay ngày 21 tháng 10 năm 2022.
Công an thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình.
Đã triệu tập một nhóm 7 đối tượng.
Để điều tra về hành vi mang hung khí đi đòi nợ.
Xảy ra tại xã Thiện Nghiệp, thành phố Phan Thiết.
Vào trưa ngày 14 tháng 10 năm 2022.
Bảy đối tượng gồm.
Nguyễn Tùng Lâm sinh năm 1995.
trịnh văn ngọc sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bốn
Võ Văn Hà sinh năm 1993.
Hoàng Vũ Hiệp sinh năm 1990.
trần văn tuấn sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi chín
Nguyễn Trần Hữu Phước sinh năm hai nghìn.
lê tấn phú sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi ba
Tất cả đều ngụ thành phố Phan Thiết.
theo điều tra ban đầu ngày mười bốn tháng mười
Bảy đối tượng đi trên một xe ô tô 7 chỗ và một xe máy.
Đến nhà ông Nguyễn Văn Mừng.
Tại thôn Thiện Bình, xã Thiện Nghiệp, thành phố Phan Thiết.
Để đòi số tiền ông Mừng nợ ông Nguyễn Trọng Thủ.
Trú cùng địa phương.
Quá trình đòi nợ.
Nhóm đối tượng có hành vi sử dụng hung khí.
Đập phá bàn ghế đe dọa hành hung ông Mừng.
Sau khi nhóm này rời đi.
Ông Mừng đã đến cơ quan công an để trình báo.
Công an thành phố Phan Thiết đã nhanh chóng tổ chức xác minh truy xét.
Bước đầu xác định, đầu năm 2000.
Ông Thủ cho ông Mừng vay số tiền 100 triệu đồng.
Với lãi suất ghi trong giấy vay mượn tiền.
Tuy nhiên hai người thỏa thuận riêng với nhau.
Lãi suất 7.
Sau đó, do không có tiền trả lãi hàng tháng.
Nên lãi được cộng vào tiền gốc.
Và ông Mừng phải viết giấy vay nợ của ông Thủ là 160 triệu đồng.
cuối tháng một năm hai nghìn hai mươi một
Ông Mừng trả 110 triệu đồng.
Và xin nhận lại sổ đỏ.
Đồng thời làm giấy nợ lại số tiền 48 triệu.
Và hẹn qua Tết sẽ trả.
Tuy nhiên, ông Mừng không có tiền trả.
Đến khoảng tháng 10 năm 2022.
Thì Nguyễn Tùng Lâm là con trai của ông Thủ.
Có xin tiền để làm ăn.
Thì ông Thủ nói đợi ông Mừng trả sẽ cho.
Do đó Nguyễn Tùng Lâm đã rủ 6 đối tượng.
Cùng đến nhà ông Mừng để đòi nợ.
Hiện công an thành phố Phan Thiết đã thu giữ toàn bộ số hung khí trên.
Và tiếp tục điều tra vụ việc để xử lý theo quy định.
ngày hai mươi một tháng mười
Công an tỉnh Tiền Giang cho biết.
Vừa triệt phá một tụ điểm tổ chức đánh bạc.
Và bắt giữ 10 đối tượng có liên quan.
Theo đó, qua tin tố giác của quần chúng.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh.
Phối hợp công an thành phố Mỹ Tho.
Tiến hành kiểm tra phát hiện và bắt quả tang 10 đối tượng.
Đang tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Dưới hình thức đánh bài ăn thua bằng tiền.
Tại nhà số 125B tổ 13 ấp Mỹ An.
Xã Mỹ Phong, thành phố Mỹ Tho.
Tại hiện trường, lực lượng làm nhiệm vụ.
Thu giữ 4 bộ bài loại 52 lá.
Năm điện thoại di động, một xe mô tô.
và hơn 20 triệu đồng.
Qua điều tra ban đầu, các đối tượng đã thừa nhận.
Hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Tụ điểm đánh bạc do đối tượng Nguyễn Hồng Quân sinh năm 1997, ngụ số 138 đường Phan Thanh Giản.
Phường 3 thành phố Mỹ Tho đứng ra tổ chức.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh.
Hiện đã bàn giao các đối tượng cùng tăng vật.
Cho công an thành phố Mỹ Tho tiếp tục điều tra xử lý.
Theo thẩm quyền.
Sáng ngày 21 tháng 10.
Cùng Sở Công Thương thành phố tổ chức hội thảo.
Thực tiễn 20 năm và giải pháp.
Nâng cao hiệu quả chương trình bình ổn thị trường.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Tham dự chủ trì hội thảo có đồng chí Phan Thị Thắng, Ủy viên Ban Thường vụ Thành ủy, Phó Chủ tịch Ủy ban.
Thành phố Hồ Chí Minh, thành ủy viên, giám đốc Sở Công Thương thành phố Bùi Tá Hoàng Vũ. Tại hội thảo, các đại biểu đã đánh giá về tác động của chương trình bình ổn thị trường.
Đối với các nhiệm vụ chỉ tiêu kinh tế cân đối lớn của thành phố thời gian qua.
Chia sẻ kinh nghiệm triển khai thực hiện chương trình trong các năm qua.
Đại diện các doanh nghiệp sản xuất phân phối đã nêu ra những nhu cầu lợi ích.
Cũng như khó khăn vướng mắt khi tham gia chương trình, đánh giá về thực trạng liên kết vùng.
Thành phố Hồ Chí Minh, chuỗi cung ứng nông sản hiện nay, gợi mở các giải pháp đẩy mạnh liên kết vùng.
Xây dựng chuỗi cung ứng sản phẩm nông nghiệp.
Từ đó đại diện các doanh nghiệp sản xuất đề xuất các giải pháp nâng cao hiệu quả.
Hợp tác thương mại liên kết vùng giữa các địa phương, nhất là các giải pháp phối hợp.
Hỗ trợ doanh nghiệp đầu tư liên kết đầu tư phát triển sản xuất, hệ thống phân phối.
Xây dựng vùng nguyên liệu, đề xuất các giải pháp nâng cao hiệu quả chương trình.
Đóng góp ý kiến hình thành quy chế thực hiện chương trình trong thời gian tới.
Về phía Sở Công Thương tp Hcm sẽ phối hợp với Ngân hàng Nhà nước chi nhánh thành phố.
Tính toán các giải pháp kết nối với thành phố hỗ trợ doanh nghiệp. Dự kiến của Sở Công Thương tham mưu cho Ủy ban nhân dân thành phố trong thời gian tới thì thứ nhất là mình là đẩy mạnh cái duy trì cái nguồn cung ổn định bằng cái phương pháp là phối hợp với các tỉnh mình xây dựng các cái nguồn cung cho cái phân phối.
Cho thị trường Thành phố Hồ Chí Minh. Cái thứ hai nữa là Sở Công Thương cũng muốn là đẩy mạnh cái hệ thống nhận diện thương hiệu của chương trình bình ổn thị trường của mình sắp tới. Thì
Mình đưa vào cái hệ thống nhận diện các cái logo, các cái biểu trưng, các cái bảng hiệu.
Để mình có thể là mình nhận diện tại các cái điểm bán, tại các cái phương tiện vận chuyển.
Tại các sản phẩm của các cái điểm bán chương trình bình ổn thị trường trong thời gian sắp tới.
Cho vay tín dụng với lãi suất thấp nó là cái điểm nhấn, điểm quan trọng nhất.
Mà ngân hàng hỗ trợ cho các doanh nghiệp bình ổn.
Chính cái lãi suất thấp nó tạo cho doanh nghiệp bình ổn có điều kiện để.
Ổn định giá thành, giảm giá thành sản phẩm và ổn định được cái giá bán.
Từ đó nó mang lại hiệu quả của cái chương trình bình ổn giá.
Và một điểm nữa đó là cái chương trình này suốt 2 năm qua.
Nó đã trở thành cái thương hiệu của ngành ngân hàng.
Tức là cho vay chương trình bình ổn và trở thành mô hình điểm.
Được triển khai rộng khắp trên cả nước.
Với cái thành công của chương trình ấy, nó đã được cơ chế hóa.
Tức là ngân hàng trung ương đã ban hành những cái chỉ đạo cho ngành ngân hàng.
Là tham gia tích cực cái chương trình này với một cái lãi suất ưu đãi cho doanh nghiệp bình ổn.
Giai đoạn 2023-2032, thành phố Hồ Chí Minh định hướng chương trình bình ổn thị trường.
Tập trung chú động nguồn cung, điều tiết cung cầu, phát huy nguồn lực xã hội.
Tạo điều kiện cho mọi thành phần kinh tế thực hiện bình ổn thị trường.
Gia tăng hiệu quả lưu thông hàng hóa, phát triển hệ thống phân phối.
Giảm chi phí trung gian. Cùng với đó là quản lý thị trường hiệu quả.
Đảm bảo cạnh tranh công bằng giữa các nhà sản xuất.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp Hcm, thành phố vừa ghi nhận thêm 3 trường hợp tử vong.
Do sốt xuất huyết, nâng tổng số ca tử vong từ đầu năm cho đến nay là 29 ca.
Số ca mắc sốt xuất huyết dù giảm 23,4% so với trung bình 4 tuần trước.
Tuy nhiên vẫn đang ở mức cao so với cùng kỳ các năm.
Tuần qua, thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận thêm gần 2.000 ca bệnh sốt xuất huyết.
Giảm 23,4% so với tháng trước. Tuy nhiên có 3 trường hợp.
Tử vong do sốt xuất huyết tại quận Bình Tân, tp Thủ Đức.
113 ổ dịch sốt xuất huyết mới phát sinh ở 76 phường xã.
Thuộc 18 trên 22 quận quyện thành phố Thủ Đức.
Theo HCDC, khoảng 75% số trường hợp tử vong do sốt xuất huyết là người lớn.
Có những trường hợp đến bệnh viện trễ khiến gia tăng nguy cơ tử vong.
Do không được can thiệp điều trị kịp thời.
Cũng trong tuần qua, Thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận thêm 432 ca bệnh tay chân miệng.
Giảm 14,6% so với trung bình 4 tuần trước đó.
Trong đó, số ca bệnh giảm ở các trường hợp khám ngoại trú.
Và tăng các trường hợp nhập viện điều trị nội trú.
Thành phố ghi nhận thêm 7 ổ dịch tay chân miệng mới.
Số ổ dịch tay chân miệng tích lũy đến tuần 40 là 83 ổ dịch.
Tính từ đầu năm đến nay, thành phố ghi nhận 16.188 trường hợp mắc bệnh tay chân miệng.
Bệnh viện Phụ sản thành phố Cần Thơ vừa phối hợp với Bệnh viện Huyết học Truyền máu.
Bệnh viện Đa khoa thành phố cấp cứu thành công cho một trường hợp thai phụ.
Bị sốt xuất huyết nặng ở tuần thai 35.
Được biết, sản phụ 27 tuổi ngụ tại Vĩnh Long.
Nhập viện Bệnh viện Phụ sản thành phố Cần Thơ từ ngày 10 tháng 10.
Trong tình trạng dọa sinh non ở tuần thai 35 sốt xuất huyết.
Ngay khi nhập viện, bệnh nhân được chỉ định các phương pháp nhằm điều trị dọa sinh non.
Với sự kiểm soát chặt chẽ của các bác sĩ sản khoa và nội khoa.
Đến ngày 15 tháng 10, tình trạng sốt xuất huyết bắt đầu có dấu hiệu chuyển nặng.
Với các triệu chứng đau nhiều ở vùng gan, tiểu cầu giảm thấp báo động.
Kèm theo dấu hiệu chuyển dạ.
Các bác sĩ đã truyền tổng cộng 3 khối tiểu cầu gạn tách và 9 khối tiểu cầu đậm đặc.
Đồng thời theo dõi sức khỏe mẹ và thai.
Ngay sau sinh, bé được chuyển về khoa nhi sơ sinh để chăm sóc.
Sản phụ nhanh chóng được các bác sĩ sản khoa và hồi sức dự phòng.
Băng huyết sau sinh, cầm máu và ổn định hậu sản.
Hiện tại tình trạng sức khỏe mẹ và bé ổn định.
Các bác sĩ khuyến cáo trong thai kỳ, thai phụ nếu bị sốt nên đến các cơ sở y tế uy tín.
Để được thăm khám, chẩn đoán và điều trị kịp thời.
Năm học 2022-2023, nhiều trường học trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh khánh thành.
Và đưa vào hoạt động khu trưng bày không gian văn hóa Hồ Chí Minh.
Đây là một trong những nét mới trong triển khai hoạt động dạy học.
Tổ chức các hoạt động giáo dục, góp phần nâng cao chất lượng giáo dục.
Tại các trường học.
Em trích Chủ tịch Hồ Chí Minh. Em cảm thấy khi đến với không gian văn hóa Hồ Chí Minh thì em đã học tập được rất nhiều.
Về lịch sử cũng như là về Chủ tịch Hồ Chí Minh, những điều mà Bác Hồ đã dành cho.
Ngành giáo dục cũng như là cho chúng em.
Đối với môn lịch sử thì nó giúp ích cực kỳ nhiều luôn.
Em có thể dễ dàng học môn lịch sử hơn và đối với môn văn, em có thể lấy những cái câu trích dẫn.
Của Bác đem vào bài văn của mình sẽ hay hơn rất nhiều ạ.
Không gian văn hóa Hồ Chí Minh đưa.
Khu vực khuôn viên tượng đài anh hùng Lê Văn Tám của trường trung học cơ sở Lê Văn Tám.
Quận Bình Thạnh là nơi để lan tỏa việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Trong hoạt động giáo dục của nhà trường.
Tác phẩm Lời căn dặn của Bác và tổ chức các hoạt động giáo dục ý nghĩa xuyên suốt năm học.
Không gian văn hóa Hồ Chí Minh đối với riêng công tác đoàn đội, đây sẽ là khu vực để cho các em đoàn viên.
Tiêu biểu được kết nạp đoàn.
Từ đó sẽ tăng thêm sự yêu thương của các em dành cho đoàn.
Sẽ là nơi nhà trường, chi đoàn giáo viên dùng để tổ chức các cuộc họp để cho các bạn đoàn viên.
Thiếu niên ngày càng có nhận thức sâu sắc hơn và gần gũi hơn thông qua những hình ảnh, những tư liệu.
Những bài viết về Bác, từ đó có thể lan truyền tình cảm tốt đẹp đó đến cho các em thiếu nhi.
Các em học sinh là những học sinh của lớp giáo viên chủ nhiệm cũng như là các lớp bộ môn.
Còn đây là tiết học môn lịch sử của lớp 10A8 trường Trung học phổ thông Đào Sơn Tây.
Thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Học sinh say mê trước kho tư liệu sống động, dẫn dắt học sinh tìm hiểu quá trình tìm đường cứu nước.
Của người thanh niên Nguyễn Tất Thành tại không gian văn hóa Hồ Chí Minh.
Như một bảo tàng Hồ Chí Minh thu nhỏ ở trường.
Riêng đối với việc giảng dạy chương trình giáo dục phổ thông mới.
Thì không gian văn hóa Hồ Chí Minh có ý nghĩa đặc biệt quan trọng.
Trong cái phòng không gian văn hóa Hồ Chí Minh này thì nhà trường ngoài cho các con học về chuyên đề.
Học tập vì người thì nhà trường cũng tổ chức cái môn giáo dục địa phương.
Theo chương trình giáo dục phổ thông mới trong cái phòng này luôn.
Vì ở trong cái phòng này, ngoài cái 5 chủ đề mà trường đang xây dựng.
Thì sắp tới trường sẽ có cái tích hợp mà ảnh hưởng tư tưởng của người.
Học tập của người đối với quá trình hình thành phát triển của đất Sài Gòn.
Gia Định, Thành phố Hồ Chí Minh và kể cả thành phố Thủ Đức mới.
Tại vì thành phố mang tên người thì cái tầm ảnh hưởng của người đến thành phố này rất là nhiều.
Và đó cũng là một cái mà để dạy trong nhà trường.
Việc đưa vào hoạt động không gian văn hóa Hồ Chí Minh trong nhà trường.
Là một trong những hoạt động thực hiện nhiệm vụ chuyên môn gắn với nhiệm vụ chính trị.
Nhằm định hướng các giá trị phát triển cốt lõi, góp phần nâng cao chất lượng giáo dục học sinh.
Song song đó, các thầy cô giáo kết hợp nhiều giải pháp đa dạng hóa các hình thức học tập.
Nhằm phát huy tính sáng tạo, tự học, tự nghiên cứu của người học.